Thưa quý vị, ngày 2 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Đang điều tra vụ việc một bé trai sinh năm 2023 tử vong bất thường tại một nhà dân giữ trẻ tự phát.
Hiện tại, cơ quan điều tra đang giữ một người để điều tra liên quan đến vụ việc này.
Theo đó, ngày 30 tháng 3, cha mẹ bé trai TNHT sinh ngày 15 tháng 7 năm 2023 báo công an.
Về việc bé T tử vong bất thường khi đang gửi tại nhà bà Trần Thị Thúy Hát.
Khu phố 3B, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã ngay lập tức có mặt tại hiện trường, khám nghiệm.
Để làm rõ nguyên nhân tử vong của bé T.
Qua khám nghiệm, bước đầu xác định bé T có dấu hiệu bị tác động ngoại lực.
Dẫn đến tổn thương bên trong, dẫn đến tử vong.
Theo lời kể của cha mẹ bé T, do bận đi làm nên gia đình gửi bé T cho bà Hát chăm sóc cả ngày lẫn đêm.
với giá 2,5 triệu đồng một tháng.
Ngày 29 tháng 3, khi gia đình đến thăm bé T thì thấy bé bị vết bầm sau đầu nên hỏi bà Hát.
Bà Hát nói do bé Tê giỡn nên va trúng.
Vật cứng bị bầm.
Tưởng cháu bị nhẹ nên gia đình không đưa bé T đi khám.
Đến chiều ngày 30 tháng 3, gia đình nhận được tin báo bé T tử vong tại trung tâm y tế thị xã Bến Cát.
Các bác sĩ xác định bé T đã tử vong trước khi đến bệnh viện.
Theo một số người dân, bà Hát đến địa điểm trên thuê nhà được vài tháng nay.
Do thất nghiệp nên bà Hát tự nhận giữ vài em nhỏ để chăm sóc.
Khi chăm sóc trẻ, bà Hát có nhờ con gái tên V sinh năm 2008 phụ chăm sóc.
Đại diện Phòng Giáo dục và Đào tạo thị xã Bến Cát cũng đã xác nhận có sự việc này.
Tuy nhiên, lãnh đạo đơn vị này cho biết nguyên nhân dẫn đến sự việc đau lòng vẫn đang được lực lượng công an điều tra làm rõ.
Cũng theo lãnh đạo đơn vị này, sự việc này xảy ra tại một nhà người dân nhận giữ trẻ tự phát.
Thời gian qua, đơn vị này cũng đã đề nghị Ủy ban nhân dân các phường xã và chỉ đạo các trường mầm non công lập tăng cường công tác nắm tình hình.
Quản lý không để người dân nhận giữ trẻ tự phát như thế này.
Tuy nhiên, do nhu cầu của người dân nên một số người không có công việc ổn định đã nhận chăm sóc trẻ nhỏ.
Việc nhận giữ trẻ tự phát rất khó quản lý vì hầu hết những người nhận giữ trẻ sinh sống đan xen trong các khu dân cư.
Họ nhận giữ chỉ vài bé như kiểu người thân giữ hộ.
Lãnh đạo phòng Giáo dục và Đào tạo thị xã Bến Cát cho biết, sự việc xảy ra quá đau lòng.
Sau sự việc này, một lần nữa cơ quan chức năng đã đề nghị Ủy ban nhân dân các phường xã tăng cường quản lý.
Nắm thông tin về các hộ dân nhận giữ trẻ tự phát.
Từ đó vận động tuyên truyền và xử lý nghiêm, không để tình trạng này xảy ra.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua, thông tin một bé trai 17 tháng tuổi khỏe mạnh tử vong sau 14 ngày đi lớp.
Đã khiến không ít phụ huynh lo lắng và đặt dấu hỏi về nguyên nhân vụ việc.
Theo thông tin mới nhất, sau hơn một ngày bị tạm giam, hai cô giáo tại nhà trẻ này đã đột ngột thay đổi lời khai.
Hé lộ nguyên nhân thật sự kinh hoàng dẫn đến.

Cảnh sát đã triệu tập hai cô trông giữ trẻ là An và Lành lên làm việc.
Tại cơ quan công an, ban đầu hai nghi phạm khai bé trai tự ngã, không bị tác động bên ngoài.
Tuy nhiên, đối chiếu với bằng chứng, tài liệu kết hợp với quá trình đấu tranh với An và Lành.
Cảnh sát nhận thấy nhiều điểm bất thường.
Hai nghi phạm sau đó thay đổi lời khai, nói Lành đi lùi và vào cháu D.
Làm bé ngã ra nền nhà và An bế trượt bé làm nạn nhân ngã đập đầu.
Sát nhận thấy nhiều điểm không phù hợp với dấu vết thương tích trên người nạn nhân nên tiếp tục đấu tranh.
Sau khoảng một ngày, An và Lành đã khai nhận hành vi tác động vật lý bé D dẫn đến thương tích và khiến nạn nhân tử vong.
Theo đó, sáng ngày 23 tháng 2, D được mẹ đưa đến lớp của An và Lành.
Đến khoảng 9 giờ, khi các cháu được đưa vào phòng ngủ thì đê khóc, chạy ra ngoài.
Thấy vậy, Lành bực tức, dùng hai tay bế đê rồi ném xuống làm đầu bé trai đập xuống nền nhà.
Sau đó, Lành dùng tay tát nạn nhân, trong khi An dùng chân tác động vào bụng, ngực, đá vào đầu cháu bé.
Khoảng 16 h 30 cùng ngày, khi bố mẹ bé đến đón con, hai nghi phạm nói cháu D tự ngã.
trong các ngày hai mươi bốn hai mươi năm hai mươi sáu tháng hai bé trai tiếp tục được đưa đến lớp
sáng ngày hai mươi sáu tháng hai khi thấy đê khóc an lại dùng chân tác động vào bụng bé

an và lành gọi gia đình bé
sau đó cùng đê khóc an lại dùng chân tác động vào bụng bé cú đạp khiến nạn nhân bất tỉnh
Qua đấu tranh, hai đối tượng này còn khai nhận nhiều lần bạo hành cháu D để rèn vào quy củ của lớp vì bé là học sinh mới.
Vụ việc xảy ra khiến cha mẹ, người thân của bé D không khỏi đau lòng xót xa.
Hy vọng cơ quan chức năng sẽ sớm làm sáng tỏ vụ án, trừng trị thích đáng những kẻ có hành vi man dợ này.
Đây cũng là bài học cho các bậc phụ huynh cần thật sáng suốt trong việc lựa chọn nơi gửi gắm con mình.
Để tránh những sự việc đáng tiếc có thể xảy ra như vụ việc trên.